Trong bối cảnh tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam cũng như nhiều quốc gia trên thế giới đang có những diễn biến phức tạp.
Các cơ quan chức năng Trung Quốc đã thực hiện nhiều biện pháp kiểm soát nghiêm ngặt dịch bệnh.
Và tại các khu vực cửa khẩu thì do các khâu kiểm dịch đã được thực hiện hết sức nghiêm ngặt.
Nên là tiến độ thông quan hàng hóa những ngày qua đã giảm thiểu đáng kể.
Tại cửa khẩu Hữu Nghị tỉnh Lạng Sơn, những xe tải nằm dài chờ đến lượt thông quan như thế này đã kéo dài trong gần 10 ngày qua.
Do các khâu kiểm dịch hiện được thực hiện rất nghiêm ngặt, không chỉ phương tiện.
Điều kiện để các lái xe có thể chở hàng qua biên giới cũng rất khắt khe.
Như việc không cho phép lái xe đến từ các khu vực có ca lây nhiễm, xét nghiệm sàng lọc tài xế và thành lập đội lái xe chuyên trách.
Trước sự kiểm soát chặt chẽ nghiêm ngặt của phía Trung Quốc, năng lực thông quan hàng hóa của các cửa khẩu của tỉnh Lạng Sơn đã giảm hẳn.
Sở Công Thương tỉnh Lạng Sơn khuyến cáo các doanh nghiệp xuất khẩu thường xuyên cập nhật các thông tin.
Tính toán phương án vận chuyển để giảm thiểu thiệt hại.
Nghiên cứu thực hiện việc chuyển dần từ loại hình xuất khẩu tiểu ngạch biên giới sang loại hình xuất khẩu chính ngạch để tránh rủi ro thương mại.